Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã làm việc với đối tượng Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Là chủ tài khoản của Facebook Nguyễn Thắm về hành vi đăng tải thông tin có nội dung xúc phạm lực lượng công an trên mạng xã hội.
Trước đó vào ngày 26 tháng 2, Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện tài khoản Facebook Nguyễn Thắm.
Chia sẻ 7 đoạn video clip kèm nội dung cho rằng công an huyện Thanh Bình có những hành vi áp đảo.
Khống chế người dân để cướp đất tài sản và kêu gọi cộng đồng mạng chia sẻ.
Qua xác minh thông tin thì các nội dung trên hoàn toàn sai sự thật, xúc phạm trực tiếp đến danh dự, uy tín, hình ảnh của lực lượng công an.
Tại cơ quan công an, Thắm đã thừa nhận hành vi vi phạm và tự gỡ bỏ các nội dung đăng tải, cam kết không tái phạm.
Công an huyện Thanh Bình đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Thắm để xử lý theo quy định của pháp luật.